Trong khi đó tại Quảng Ngãi, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đang thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa phòng chống dịch COVID-19 nhưng vẫn đẩy mạnh các biện pháp phòng ngừa đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật.
Hàng loạt nhóm và đối tượng phạm tội đã bị bắt, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Mặc dù thời điểm dịch, nhiều thanh thiếu niên vẫn tụ tập đông người thuê nhà nghỉ, phòng karaoke, sử dụng ma túy, bay lắc.
Một tháng qua, có trên 10 điểm tổ chức với trên 100 người sử dụng đã bị lực lượng công an triệt xóa.
Tối là chơi khoảng chơi được lúc là tới 10 giờ, 10 giờ mấy, chơi được lúc là tới 12 giờ mấy là bị kiểm tra.
Các lực lượng công an làm nhiệm vụ chốt dịch cũng chủ động phát hiện đấu tranh tội phạm.
Nhiều đối tượng trộm tài sản, cướp giật cũng đã kịp thời bị bắt giữ.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch thì công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Lãnh đạo công an thị xã Đức Phổ.
Cũng đặc biệt quan tâm, chúng tôi cũng tăng cường tuần tra.
Tất cả các hành vi đó thì lực lượng công an Đức Phổ cũng đồng bộ triển khai lực lượng để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn nhằm ổn định đời sống của nhân dân.
Với quan điểm tuyệt đối không được chủ quan, lơ là và bị động.
Hàng ngày, các tổ tuần tra triển khai lực lượng tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ.
Đặc biệt là ban đêm, khi đường phố vắng vẻ thì các loại tội phạm sẽ lợi dụng để hoạt động.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch thì công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn lực lượng vẫn được đảm bảo.
Đặc biệt là vấn đề tuần tra kiểm soát, là việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch gắn với công tác tuần tra vũ trang về đêm.
Đặc biệt là các lực lượng ở cơ sở và lực lượng cảnh sát cơ động thì có sự phối hợp tốt với các lực lượng tại chỗ.
Và đã về cơ bản tình hình an ninh trật tự từ khi bùng phát dịch đến nay về cơ bản.
Trong thời gian tập trung phòng chống dịch COVID-19, lực lượng công an Quảng Ngãi đã và đang tổ chức tốt công tác nắm tình hình.
Đồng thời sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh, chấn áp các loại tội phạm, vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, mọi người cần nâng cao ý thức cảnh giác, chung tay giữ gìn an ninh trật tự.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.